Thưa quý vị, việc xây dựng cảng hàng không, sân bay được xem là một cú hích tạo động lực thúc đẩy kinh tế, văn hóa xã hội của nhiều địa phương.
Vì vậy, việc nâng cấp, mở rộng, xây dựng sân bay tại các địa phương là rất cần thiết.
Tuy nhiên, theo các chuyên gia, việc quy hoạch hàng không không chỉ tính đến hiệu quả kinh tế xã hội.
Mà còn phải tính đến sự phù hợp giữa hàng không dân dụng và hàng không quân sự, bảo đảm an ninh hàng không và an ninh quốc phòng.
Trong khi các cơ quan chức năng đang tính toán xây dựng quy hoạch tổng thể mạng lưới cảng hàng không, sân bay.
Thì hàng loạt địa phương đã ồ ạt đề xuất xây dựng cảng hàng không sân bay tại địa phương mình.
theo dự thảo quy hoạch tổng thể phát triển hệ thống cảng hàng không sân bay toàn quốc giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn ba mươi tầm nhìn đến năm hai nghìn năm mươi
một hai nghìn ba mươi, tầm nhìn đến năm hai nghìn năm mươi.
đóng vai trò của các cơ quan chức năng đang tính toán xây dựng quy hoạch tổng thể mạng lưới cảng hàng không
Đóng vai trò đầu mối tại vùng thủ đô Hà Nội, cảng hàng không quốc tế Nội Bài và vùng thành phố Hồ Chí Minh.
Cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất và Long Thành.
Từng bước nâng cấp và khai thác có hiệu quả 22 cảng hàng không hiện hữu.
Đầu tư 6 cảng hàng không mới để nâng tổng số cảng hàng không của cả nước đưa vào khai thác lên 28 cảng hàng không.
Bao gồm 14 cảng hàng không quốc tế, 14 cảng hàng không quốc nội.
Tổng công suất thiết kế hệ thống cảng hàng không đáp ứng khoảng 283 triệu hành khách.
Đảm bảo trên 95% dân số có thể tiếp cận tới cảng hàng không trong phạm vi 100 km.